Ngày 14 tháng 5, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết sản xuất vụ đông xuân 2018-2019, triển khai kế hoạch vụ hè thu.
Vụ mùa và định hướng vụ đông năm 2019 các tỉnh phía Bắc.
Vụ lúa đông xuân 2018-2019 diễn ra trong điều kiện mùa đông ấm.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro về thời tiết bất thường.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, có thể đánh giá vụ đông xuân năm nay.
Các tỉnh phía Bắc đã đạt về năng suất khoảng trên 63 tạ một hectare. Năm 2019 thì chúng tôi đánh giá là thời tiết là một vụ xuân mà rất là nóng ấm nhưng mà lại diễn biến rất là bất thường. Tuy nhiên thì với cái sự chỉ đạo sát sao từ ngay từ đầu vụ đối phó với cái vụ đông xuân nóng ấm thì hôm nay tôi nhận định là cũng.
Dương thì cũng khá là được mùa, năng suất là được khoảng 66,5 tạ trên ha, thì xấp xỉ chỉ kém hơn vụ xuân năm trước một chút thôi. Do là cái đông xuân ấm nên là một số những diện tích bà con gieo cấy là những giống lúa ngắn ngày thì là.
Trổ vụ sớm cũng có ảnh hưởng một phần đến năng suất.
So sánh với vụ đông xuân năm 2017, 2018 thì chúng tôi đánh giá đây là một cái vụ đông xuân là được mùa.
Nếu thì tình hình diễn biến thời tiết từ nay đến cuối vụ không có cái vấn đề gì lớn về lũ quét, lũ ống.
Khả năng là chúng tôi đạt được cái năng suất là tương đương vụ đông xuân năm trước và có thể nhích cao hơn.
Từ nay đến khi.
Thu hoạch chỉ còn khoảng một tháng nữa, nhưng nguy cơ bệnh dịch trên lúa vẫn còn nhiều.
Chính vì vậy, tại hội nghị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo người dân không nên chủ quan.
Cần quan tâm chăm sóc, thường xuyên thăm đồng để đảm bảo có được một vụ xuân thắng lợi.
Thời điểm này thì chúng ta cũng còn một tháng nữa, hơn một tháng nữa mới kết thúc cái vụ đông xuân ở phía Bắc.
Cho nên tôi đề nghị là các địa phương và bà con nhân dân ta tiếp tục phải thường xuyên theo dõi sinh trưởng phát triển của lúa.
Thăm đồng để chúng ta vẫn phải tiếp tục theo dõi phòng trừ các loại sâu bệnh mà có thể vẫn phát sinh trong các cái cuối vụ.
Thứ hai nữa là chúng tôi đề nghị là chúng ta vẫn với phương châm là xanh nhà hơn già đồng, lúa chín đâu gặt nhanh cái đó để giải phóng đất.
Tại hội nghị, ngành nông nghiệp cũng triển khai kế hoạch sản xuất vụ hè thu, vụ mùa năm 2019 với việc tập trung vào các giống ngắn ngày.
Tiếp tục chuyển đổi diện tích lúa kém hiệu quả và chủ động đối phó với thiên tai dịch bệnh ngay từ đầu vụ.